Chiều ngày 27 tháng 9, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội và các đại biểu thuộc đoàn đại biểu Quốc hội thành phố.
Đã có buổi tiếp xúc với hơn 200 cử tri huyện Phúc Thọ trước kỳ họp thứ 6.
Tại buổi tiếp xúc, đề cập đến công tác phòng chống tham nhũng.
Nhiều cử tri khẳng định ủng hộ quyết tâm của Đảng, Nhà nước.
Tuy nhiên, các cử tri cho rằng công tác chống tham nhũng còn tình trạng trên nóng dưới lạnh.
Nhất là ở cấp cơ sở còn chưa thật quyết liệt.
Từ đó kiến nghị Quốc hội và các cơ quan trung ương cần chống tham nhũng triệt để hơn.
Làm thường xuyên hơn và tiến hành đồng bộ từ trung ương đến cơ sở.
Trả lời vấn đề này, đồng chí Hoàng Trung Hải khẳng định.
Đấu tranh chống tham nhũng đồng bộ từ trung ương đến cơ sở.
Chính là chỉ đạo thống nhất từ đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Đồng thời là quyết tâm của Đảng, Nhà nước cũng như các địa phương, trong đó có thành phố Hà Nội.
Hà Nội là địa phương duy nhất có chương trình công tác toàn khóa.
Và Ban chỉ đạo thực hiện chương trình về phòng chống tham nhũng lãng phí.
Thực hiện chương trình, thành phố sẽ tiếp tục triển khai các giải pháp đồng bộ.
Để tăng cường hiệu quả phòng chống tham nhũng.
Để làm cho cán bộ không dám tham nhũng và không thể tham nhũng.